Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến dự lễ khai trương chuỗi cửa hàng nông nghiệp sạch của Liên minh Hợp tác xã.
Phát biểu tại lễ khai trương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao việc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đã chuẩn bị chu đáo để có thể khai trương một chuỗi siêu thị nông sản thực phẩm sạch an toàn.
Đây là một niềm vui đối với hợp tác xã Việt Nam, với nông nghiệp, nông dân Việt Nam.
Từ trước đến nay, nông dân làm ra sản phẩm nhưng khó khăn trong tiêu thụ nên cần phải có đầu mối để hỗ trợ cho họ tiêu thụ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, theo Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Mô hình chuỗi siêu thị này có hai ý nghĩa: kết nối nông dân với hợp tác xã, với các doanh nghiệp để tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời qua chuỗi siêu thị sẽ đo lường được nhu cầu của người tiêu dùng để phản hồi lại cho người sản xuất.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hy vọng từ nay đến tháng 3 năm 2017.
Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn sẽ ký kết được với các đối tác nước ngoài để thêm cơ hội tiêu thụ cho nông sản Việt Nam.